Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá thành công một tụ điểm game bắn cá trá hình cờ bạc.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tia Chớp Bạc ở phường Tân Hiệp.
Theo cơ quan điều tra, mỗi ngày, các đối tượng tham gia chơi với số tiền lên tới trên 1 tỷ đồng.
Theo đó, công an thành phố Biên Hòa bất ngờ ập vào kiểm tra, bắt quả tang khoảng 50 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc, đánh bằng hình thức game bắn cá, bắn thú.
Tại hơn 20 các loại máy game ở dãy nhà hai tầng được tổ chức với nhiều phòng khác nhau.
Tang vật thu giữ khoảng 500 triệu đồng và nhiều tài liệu sổ sách liên quan đến thu chi.
Từ hoạt động hàng ngày của tụ điểm.
Bước đầu công an thành phố Biên Hòa xác định địa điểm trên đăng ký kinh doanh.
Bởi công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tia Chớp Bạc do Hoàng Nguyễn Tùng Anh.
Sinh năm 1995, ngụ tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Làm giám đốc. Tuy nhiên, toàn bộ hoạt động game bắn cá trá hình cờ bạc tại đây.
Đều do một đối tượng người Trung Quốc điều hành ở một phòng riêng trên tầng hai.
Có hệ thống camera giám sát.
Tia Chớp Bạc này là thành lập dưới dạng công ty giải trí.
Nó có nhiều cái hình thức là trò chơi, nhưng thực chất là trong đó là có nhiều cái máy biến tướng.
Là bắn cá rồi tổ chức những cái.
Giống như là tài xỉu.
Thì một số cái nhân viên bố trí hai cái phòng để mà thu bán điểm.
Rồi sau đó là thu điểm.
Thì các đối tượng là cảnh giới rồi lại có sử dụng hệ thống camera.
Cho nên ban đầu thì cái công tác trinh sát cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng mà qua thời gian là chúng tôi cũng đã nắm được cái quy luật hoạt động.
Theo cơ quan công an, cơ sở Tia Chớp Bạc hoạt động từ tháng 3 năm.
Mỗi ngày số tiền mà các đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức game bắn cá.
Bán thú khoảng 1,2 tỷ đồng.
Được biết, việc triệt phá cơ sở nằm trong chuyên án do Công an thành phố Biên Hòa xác lập.
Để đấu tranh trước việc nhiều cơ sở kinh doanh game bắn cá biến tướng.
Trở thành hình thức đánh bạc trá hình gây bức xúc cho người dân trên địa bàn.